đảng bộ tỉnh tuyên quang đã khai mạng đại hội đại biểu tỉnh tuyên quang lần thứ mười bảy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự còn có các đồng chí lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương, lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang qua các thời kỳ.
Và 345 đại biểu đại diện cho hơn 56.000 đảng viên toàn Đảng bộ.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao những kết quả.
mà đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh tuyên quang đã đạt được trong nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Đồng chí cũng chỉ ra một số tồn tại hạn chế của tỉnh Tuyên Quang cần được phân tích làm rõ tại đại hội.
Đồng chí Trần Quốc Vượng tin tưởng với truyền thống đấu tranh cách mạng kiên cường.
Tỉnh Tuyên Quang sẽ khắc phục những khó khăn, hoàn thành thắng lợi mục tiêu nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 17.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị các đại biểu nêu cao tinh thần trách nhiệm và tập trung dân chủ.
Lựa chọn các đồng chí tiêu biểu về trí tuệ, phẩm chất, uy tín, năng lực lãnh đạo để bầu vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang sẽ bế mạc vào ngày 15 tháng 10.